Rất nhiều giáo viên là người dân tộc thiểu số hoặc đang công tác trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Luôn tận tụy và tâm huyết với nghề, họ không quản ngại khó khăn để vươn lên trong cuộc sống và giảng dạy.
Tuy nhiên họ vẫn còn những trăn trở, mong ước để làm tốt hơn trách nhiệm chồng người của mình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân trong ngày hiến trương các nhà giáo Việt Nam.
Như bao ngày bình thường khác, hôm nay cô giáo Lý Thị Thanh Hải.
Giáo viên trường phổ thông cơ sở Yên Sơn, xã Ba Vì, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Vẫn lên lớp để truyền thụ những kiến thức cho học sinh.
Là người con của quê hương Ba Vì nên niềm mong mỏi của Hải khi ngồi trên ghế nhà trường.
Là mang đến những kiến thức tốt nhất cho con em ở quê hương, nơi chôn nhau cắt rốn.
Mặc dù điều kiện công tác tại địa phương còn gặp nhiều khó khăn.
Cái khó khăn lớn nhất là trước đây thì trường chúng tôi là chưa có đường bê tông ạ, đường đất ạ.
Bố mẹ là.
Nhiều khi là còn mải đi làm ấy, đi làm nhưng mà khi là cái việc quan tâm đến việc của con còn nhiều hạn chế.
Công tác ở địa phương đã 12 năm, Hải luôn là giáo viên dạy giỏi nhiều năm liền.
Có nhiều sáng kiến trong công tác dạy học, đạt nhiều giấy khen và bằng khen của huyện.
Chiến sĩ thi đua các cấp.
Ghi nhận những thành tích đó, cô giáo Hải là một trong số 63 thầy cô giáo.
Người dân tộc thiểu số được vinh danh trong chương trình chia sẻ cùng thầy cô năm 2019.
Dù được vinh danh, nhưng với các thầy cô đang công tác tại vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì những ước mơ của riêng họ cũng thật là cao quý.
Thời đại công nghệ rồi thì chúng tôi cũng mong muốn là có những cái.
Được hỗ trợ thêm máy tính, máy chiếu để chúng tôi có thể thực hiện tốt công việc giảng dạy của mình.
Đó cũng là một trong số những mục tiêu mà đề án phát triển tổng thể vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Giai đoạn 2021-2030 của Ủy ban Dân tộc đã được Quốc hội thông qua.
với dự án số 5 về phát triển toàn diện giáo dục.
Những nội dung đã được đặt ra chắc chắn rằng sẽ được triển khai trong thời gian tới.
Với sự vào cuộc đồng bộ của cấp ủy chính quyền các cấp.
Nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Đồng thời thực hiện việc là chăm lo đội ngũ giáo viên người dân tộc thiểu số.
Chăm lo phát triển đội ngũ giáo viên, nâng cao chất lượng dạy và học.
Luôn là ưu tiên hàng đầu của đất nước.
Phó Thủ tướng Chính phủ Thường trực Trương Hòa Bình phát biểu tại chương trình tuyên dương.
Nhà giáo trẻ tiêu biểu cấp trung ương lần thứ hai năm 2020 đã yêu cầu.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Nội vụ phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Để tham mưu cho Đảng, Nhà nước và Chính phủ những chính sách.
Chăm lo cho đời sống của các nhà giáo, bởi đó là nghề cao quý trong những nghề cao quý.